Chuyển sang một số tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Hai vụ vận chuyển 800 hộp thuốc không có hóa đơn chứng tử chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Vừa bị công an tỉnh Lạng Sơn phát hiện bắt giữ.
Đây là loại thuốc gần đây trên mạng xã hội được giao bán nhiều quảng cáo phòng chữa bệnh COVID-19.
Tại đường Chu Văn An, phường Vĩnh Trại, thành phố Lạng Sơn, lực lượng công an đã phát hiện xe ô tô.
Do Hoàng Thúy Hạnh điều khiển thu giữ trên xe 400 hộp thuốc dạng viên.
Trên bao bì có chữ nước ngoài dùng để uống phòng chống dịch covid mười chín.
Hạnh khai nhận đã nhờ mua số hàng này từ Trung Quốc về với số tiền là 26 triệu đồng.
với mục đích để sử dụng bán kiếm lời.
Trước đó cũng tại địa điểm trên, lực lượng công an đã phát hiện Nguyễn Mạnh Cường.
Vận chuyển 400 hộp thuốc chữa covid mười chín không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Đối tượng khai mua trên mạng xã hội Facebook với tổng số tiền là 30 triệu đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Huế vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam nhóm 9 đối tượng côn đồ hung hãn có hành vi cố ý gây thương tích.
Vào dạng sáng ngày 12 tháng 11 năm 2021 tại 26 đường Kim Long.
Hai nhóm thanh niên có mâu thuẫn từ trước đã mang theo dao kiếm để hỗn chiến.
Hậu quả là ba người bị thương tích.
Sau một thời gian vào cuộc xác minh, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Huế.
Đã làm rõ vụ việc và ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam 9 đối tượng và tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý các đối tượng có liên quan.
Cơ quan cảnh sát điều tra.
Bộ Công an đang thụ lý điều tra các vụ việc có dấu hiệu sai phạm.
Tại Tổng công ty Máy động lực và Máy nông nghiệp Việt Nam VEAM và các đơn vị thành viên.
Căn cứ kết quả điều tra làm rõ dấu hiệu sai phạm tại các dự án sử dụng đất.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an xác định.
Lâm Chí Quang, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Vim.
Nguyễn Thanh Giang, nguyên tổng giám đốc Vim.
Đào Huấn Ngữ, nguyên giám đốc công ty Đúc số 1.
Các đối tượng trên đã có hành vi vi phạm pháp luật trong việc quản lý sử dụng khu đất diện tích 8.930,9 m hai.
Tại địa chỉ số 220 đường Bình Thới, phường 14, quận 11, tp hcm.
Gây thiệt hại đặc biệt nghiêm trọng tài sản của nhà nước.
Ngày 14 tháng 2 năm 2022, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can và áp dụng biện pháp ngăn chặn đối với ba đối tượng trên.
Cùng về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao vụ 3 phê chuẩn, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Đã thi hành các quyết định lệnh nêu trên theo đúng quy định pháp luật.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tập trung điều tra mở rộng vụ án.
Và áp dụng các biện pháp theo luật định để thu hồi tài sản thất thoát cho nhà nước.
Với thủ đoạn tinh vi là tạo lập nhiều trang web rồi tổ chức quảng cáo kêu gọi đầu tư.
Để chiếm đoạt tài sản của người tham gia, nhóm đối tượng trong đường dây này.
Đã lừa đảo hàng nghìn người với số tiền hàng tỷ đồng.
Công an tỉnh Quảng Ninh đã chủ trì phối hợp với Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm.
Công nghệ cao Bộ Công an và một số đơn vị nghiệp vụ liên quan triệt phá nhóm đối tượng.
Chuyên lừa đảo chiếm đoạt tài sản với phương thức trên.
Theo đơn trình báo của chị Lê Tuyết Hạnh, 36 tuổi, trú tại thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Cuối tháng 11 năm 2021, thông qua mạng xã hội, chị có quen và được một người giới thiệu.
Tham gia đầu tư tài chính vào trang web vườnlangiongnghe.net.
Theo như quảng cáo, lợi nhuận thu về cao và đảm bảo an toàn.
Không những thế, chị Hạnh còn được người này gửi ảnh chụp hóa đơn của những lần rút tiền trước đó.
Và gửi cho chị Hạnh đường link bằng chính mã giới thiệu của mình.
Sau đúng 24 giờ tính từ thời điểm mà mình vào đầu tư.
Thì là sẽ được cộng lợi nhuận của cái gói đầu tư ấy.
Và sau ngày hôm sau thì là tôi cũng thấy cái tiền ấy về rất là đúng giờ.
Và tôi lại tin tưởng trong cái nhóm mà.
Telegram, cái nhóm Zalo được link liên kết trên cái trang web mà tôi vào ấy.
Thì là mọi người đều chụp cái số tiền mọi người rút được.
Mọi người đầu tư đều rất là ổn.
Thế nên là tôi tiếp tục đầu tư vào gói 1,5 triệu và gói 36 triệu.
Thế nhưng khi mà tôi vào gói 36 triệu ấy.
Thì là cái tiền lợi nhuận được cộng về thì tôi rút nó không được nữa.
Từ đơn tố cáo của chị Lê Tuyết Hạnh.
Lực lượng công an đã tiến hành xác minh thu thập tài liệu.
Trú tại thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh.
Giữ vai trò chủ mưu cầm đầu.
Cùng ba đối tượng trong đường dây là Lê Ngọc Hoàng Anh chú tỉnh Nghệ An.
Trần Thị Minh, Trần Văn Quân đều trú tại thành phố Móng Cái.
Trong vụ án này, Hoàng Anh giữ vai trò lập trình.
Đồng thời là một admin duy trì hoạt động của các trang web.
Cách tôi là tôi sử dụng tài khoản ngân hàng của tôi.
Tôi chuyển sang tài khoản ngân hàng khác của tôi.
Xong rồi tôi sử dụng cái bill tôi chuyển khoản đấy.
Là tôi đăng lên nhóm.
Là tôi mỗi lần tôi chuyển khoản.
Ít nhất tầm cao nhất là 80 triệu lại.
Còn thấp nhất là tầm 15 triệu trở lên.
Là mỗi lần chuyển đi chuyển lại.
là để lấy đồng tiền của khách hàng
Qua đấu tranh khai thác, truy xuất dữ liệu.
Từ các vật chứng thu giữ được.
Cơ quan công an xác định nhóm đối tượng trên.
Đã tạo lập 45 trang web với nội dung.
Đầu tư tài chính để lừa đảo chiếm đoạt tiền.
Của những người tham gia đầu tư.
Trong số 45 trang web này.
Tám trang đã bị nhóm đối tượng xóa khỏi hệ thống.
Chỉ còn dữ liệu tên miền.
Và cơ quan công an đã thu thập và khôi phục.
Được dữ liệu hoàn chỉnh của 16 trang web.
Đồng thời bước đầu xác định được.
Số lượng người bị hại là 1.608 người.
Cơ quan công an xác định.
Các bị hại đã chuyển vào.
Trong số 24 tài khoản này.
Là 3,6 tỷ đồng.
Thủ đoạn của nhóm đối tượng.
Lập nhiều trang web đầu tư tài chính khác nhau.
Vẽ ra mỗi trang một dự án đầu tư riêng.
Rồi tiến hành quảng cáo.
Trên các mạng xã hội.
Người nào muốn tham gia đầu tư sẽ được.
Các đối tượng hướng dẫn mở tài khoản.
Từ trang trong trang web.
Nạp tiền vào tài khoản.
Do chúng chỉ định.
Để tham gia vào các gói thầu.
Đầu tư trực tuyến với mức lợi nhuận rất cao.
Khi tham gia đầu tư mở tài khoản.
Đăng ký trong trang web.
Người đầu tư sẽ nhìn thấy lợi nhuận của mình gia tăng.
Sau đó người đầu tư sẽ không thể rút được.
Tiền vốn và tiền lãi về.
Nhóm đối tượng duy trì hoạt động mỗi trang.
Trong một thời gian.
Thì sau đó xóa trang, chặn liên lạc của người đầu tư.
Để chiếm đoạt tài sản.
Rồi lại tập trung lập trang.
Web mới để tiếp tục hoạt động lừa đảo.
Trên không gian mạng.
Cơ quan chức năng khuyến cáo người dân.
Nên thận trọng, cảnh giác, tìm hiểu thông tin.
Trước khi tham gia các hoạt động đầu tư trực tuyến.
Và không nên tin vào những lời lẽ.
Quảng cáo rụ rỗ về mức lợi nhuận.
Cao để tránh bị lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản.
Công an huyện Văn Giang, tỉnh Hưng Yên.
Xác định có một nhóm đối tượng đã dùng thủ đoạn.
Phun sơn đập máy móc thiết bị.
Của một số nhà thầu đang thi công.
Tại dự án khu đô thị sinh thái.
Vinhome Dream City thuộc địa phận của hai xã Nghĩa Trụ và Long Hưng của huyện Văn Giang, Hưng Yên.
Mục đích là ép các nhà thầu này.
Phải trả số tiền cho các đối tượng với giá cao.
Dưới hình thức là để các đối tượng.
Trông coi máy móc.
Quá trình điều tra xác định vào đầu tháng 12 năm 2021.
Do không có việc làm ổn định.
Nên các đối tượng Nguyễn Văn Ngọc sinh năm 1995.
nguyễn văn hiệp sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi ba
đều chú huyện Văn Giang.
phạm văn ninh sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi bốn
phạm văn trường sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi tám
Phạm Hồng Trung sinh năm 2002.
Đều trú tại huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng.
Đã liên hệ với các công ty.
Tại khu đô thị trên để đặt vấn đề trông coi máy ép cọc.
Với giá từ 4 triệu đồng một máy một tháng.
Sau khi liên hệ.
Một số công ty không đồng ý.
Do giá trông coi cao hoặc đã thuê người khác trông coi.
Nên các đối tượng đã bàn bạc.
Và rủ nhau đi đập phá máy móc.
Của các công ty chưa thuê nhóm trông coi.
Nhằm mục đích làm cho các công ty.
Bị uy hiếp về tinh thần.
Sợ ảnh hưởng đến tiến độ thi công.
Nên sẽ buộc phải thuê các đối tượng trông coi máy móc.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Văn Giang.
Đã khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can đối với năm đối tượng trên.
Về tội cưỡng đoạt tài sản.
Với hành vi cướp giật tài sản.
Đối tượng Trương Phúc Khang, 30 tuổi.
Chú thị trấn Tarai, huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai.
Đã bị công an huyện Xuân Lộc khởi tố.
Bắt tạm giam 4 tháng để điều tra.
Trước đó Khang điều khiển xe máy.
Dạo quanh địa bàn xã.
Xuân Hiệp, huyện Xuân Lộc.
Xem ai sơ hở trong việc quản lý tài sản.
Thì ra tay cướp giật.
Khi đến địa bàn ấp Tân Tiến, xã Xuân Hiệp.
Phát hiện chị Nguyễn Thị Thùy Vân, 20 tuổi.
Chú tỉnh Đồng Nai đang ngồi phía sau.
Dừng mua đồ.
Trên tay thì sử dụng điện thoại di động iPhone 12.
Khang đã áp sát rồi giật chiếc điện thoại.
Của chị Vân và tăng ga tẩu thoát.
Được biết, Khang là đối tượng không nghề nghiệp.
Lại nghiện ma túy.
Có hai tiền án về tội cố ý gây thương tích.
Và cướp giật tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kiên Giang.
Đang tạm giữ hình sự hai vợ chồng.
Dương Thái Tâm và Trần Thị Ngọc Dầu.
chú phường 6 quận Gò Vấp, tp hcm.
Về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Trước đó, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Kiên Giang.
Phối hợp với đội cảnh sát hình sự công an huyện An Biên.
Tỉnh Kiên Giang, bắt quả tang Tâm và Dầu.
Đang vận chuyển 0,5 kg ma túy đá.
Tại cơ quan công an, Dầu khai nhận.
Thông qua mạng xã hội có quen biết.
Với một người đàn ông ở huyện An Biên.
Người này đặt vấn đề với Dầu muốn mua 500 gram ma túy đá.
Đến ngày 13 tháng 2.
Sau khi thỏa thuận việc mua bán số ma túy trên.
Với người đàn ông, hai vợ chồng Dầu.
Đã đến khu vực quận Tân Bình, tp Hcm.
Mua 500 g ma túy đá.
Của một thanh niên lạ mặt với giá 120 triệu đồng.
Đến 21 giờ cùng ngày, Tâm cùng Dầu.
Đón xe khách từ tp hcm.
Xuống đến huyện An Biên, tỉnh Kiên Giang.
Gặp người đàn ông để bán số ma túy trên.
Với giá 150 triệu đồng.
Thì bị lực lượng công an phát hiện.
Người đàn ông điều khiển xe chở dầu và Tâm.
Để đón đến nơi giao hàng đã nhảy xuống sông trốn thoát.
Còn Dầu và Tâm bị bắt quả tang cùng tăng vật.
Công an huyện Xuân Lộc tỉnh Đồng Nai.
Vừa tiến hành bắt khẩn cấp đối tượng Lê Nhật Minh Hiếu.
chú tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Để điều tra làm rõ về hành vi trộm cắp và cướp giật tài sản.
Trước đó Hiếu đã điều khiển xe máy.
Từ nhà đến địa bàn huyện Xuân Lộc.
Để xem ai sơ hở trong việc quản lý tài sản.
Thì ra tay trộm cắp và cướp giật tài sản.
Bán lấy tiền tiêu xài.
Chỉ trong thời gian ngắn, Hiếu đã thực hiện 8 vụ trộm.
Và một vụ cướp giật tài sản tại địa bàn huyện Xuân Lộc.
Vào cuộc điều tra, công an xác định Hiếu là thủ phạm.
Của các vụ trộm và cướp giật trên.
Nên công an huyện Xuân Lộc đã tiến hành bắt giữ đối tượng.
Ngay trong sáng nay, Công an huyện Hòa Vang.
Thành phố Đà Nẵng đã di lý ra thành phố Đà Nẵng.
Một bị can trốn truy nã.
Sau khi lừa vợ hờ 85 triệu đồng.
Đối tượng tên Nguyễn Viết Cường, chú tỉnh Quảng Nam.
Bị khởi tố truy nã về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo điều tra vào năm 2019.
Trong thời gian làm ăn kinh doanh tự do.
Tại thành phố Đà Nẵng, Cường có quan hệ tình cảm.
Với một người phụ nữ và cả hai.
Chung sống với nhau như vợ chồng, có một con chung.
Vào tháng 10 năm 2019, Cường cần tiền tiêu xài.
Nên nảy sinh ý định lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Của người vợ hờ.
Lúc này lúc đang bị thất nghiệp.
Nên Cường đã nói đưa tiền để Cường chạy việc.
từ tháng mười năm hai nghìn mười chín đến tháng sáu năm hai nghìn hai mươi
Bị hại đã nhiều lần rút tiền tiết kiệm.
Đưa cho Cường tổng cộng 85 triệu đồng.
Sau đó Cường bỏ trốn, bỏ lại hai mẹ con bị hại.
Nên bị hại đã trình báo đến công an huyện Hòa Vang.
Qua thời gian điều tra củng cố hồ sơ.
Vào ngày 22 tháng 1, cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an huyện Hòa Vang ra quyết định.
Khởi tố bị can Nguyễn Viết Cường.
Đến ngày 10 tháng 2 ra lệnh truy nã với tội danh.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trưa ngày 15 tháng 2, công an huyện Hòa Vang.
Theo dõi mật phục bắt được Cường.
Theo lệnh truy nã tại khu vực thôn 2.
Xã Tiên Cảnh, huyện Tiên Phước, tỉnh Quảng Nam.
Công an huyện Khói Châu, tỉnh Hưng Yên.
Phối hợp với công an xã Việt Hòa, huyện Khói Châu.
Vừa bắt quả tang tại thùng container.
Dùng làm phòng nghỉ cho công nhân.
Tại công ty trách nhiệm hữu hạn bê tông.
Và xây lắp Petrolimex, địa chỉ ở xã Việt Hòa.
Có 17 đối tượng đang có mặt tại chiếu bạc.
Và tham gia đánh bạc dưới hình thức.
Chơi sóc đĩa sát phạt nhau bằng tiền.
Lực lượng chức năng thu tại chiếu bạc.
Và trên người các đối tượng số tiền trên 40 triệu đồng.
Cùng nhiều vật chứng liên quan.
Được biết các đối tượng đều là công nhân của công ty.
Sau khi xác minh phân loại, cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an huyện Khói Châu ra quyết định tạm giữ.
Năm đối tượng về hành vi đánh bạc.
Đồng thời tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý.
Theo quy định của pháp luật.
Những rủi ro xảy ra đối với những người.
Xuất nhập cảnh trái phép như vừa rồi.
Không phải là hiếm, đã có nhiều bài học.
Đã có những cảnh báo.
Tuy nhiên, những vụ việc như vậy vẫn liên tục.
Tái diễn gây ảnh hưởng xấu đến tình hình.
An ninh trật tự và công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Trong bối cảnh hiện nay.
Ông Dương Hồng Sơn.
Ở huyện Tư Nghĩa, tỉnh Quảng Ngãi.
Thường xuyên qua Campuchia và trở về Việt Nam.
Thế nhưng ông không làm thủ tục xuất cảnh.
Nhập cảnh theo quy định.
Những trường hợp vi phạm pháp luật.
Về xuất nhập cảnh như ông Sơn.
Trên địa bàn Quảng Ngãi không phải là ít.
Trong năm 2021 và đầu năm 2022.
Qua công tác phối hợp.
Trao đổi thông tin với công an các tỉnh biên giới.
Phòng Quản lý xuất nhập cảnh Công an tỉnh Quảng Ngãi.
Đã phát hiện có 55 lượt công dân.
Xuất nhập cảnh trái phép.
Chủ yếu với mục đích lao động làm thuê.
Trong đó phần lớn là xuất cảnh sang Trung Quốc.
Trong thời gian vừa qua.
Do cái tình hình dịch bệnh Covid-19.
Trên địa bàn toàn quốc.
Thì công dân ở Quảng Ngãi.
Đã xuất cảnh qua Trung Quốc.
Khi trở về nước.
Không làm các thủ tục.
Theo quy định để xuất nhập cảnh.
Trái quy định của pháp luật.
Hành vi xuất nhập cảnh trái phép.
Ngoài việc sẽ bị xử lý.
Theo quy định pháp luật.
Còn gây nhiều hệ lụy, đối mặt với nhiều rủi ro.
Nguy hiểm vì không có bất kỳ sự bảo.
Hộ nào từ nước sở tại.
Trong đó có nhiều trường hợp bị lừa đảo tiền.
Bị bắt giữ, xử lý, trao trả về Việt Nam. Công tác tuyên truyền cho tổ chức, cá nhân và nhân dân hiểu rõ về các quy định về công tác phòng chống xuất nhập cảnh trái phép, đồng thời tăng cường công tác nắm tình hình.
Mỗi người dân cần nâng cao.
Ý thức cảnh giác.
Không để các đối tượng xấu lôi kéo.
rụ rỗ xuất cảnh trái phép.
Tích cực tham gia công tác phòng ngừa.
Phát hiện người xuất nhập cảnh trái phép.
hoặc đối tượng có hành vi lôi kéo.
rụ rỗ lừa đảo người xuất nhập cảnh trái phép.
Kịp thời báo ngay cho lực lượng công an.
Để có biện pháp ngăn chặn, xử lý kịp thời.
Còn tại An Giang.
Mâu thuẫn trong lúc ăn nhậu.
Tức giận, Dương Hoàng Vũ.
Sinh năm 2003.
trú tại xã Vĩnh Thành, huyện Châu Thành, tỉnh An Giang.
Chạy xe về nhà lấy hung khí.
Đến đâm bạn nhậu trọng thương.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang.
Đã tạm giam Vũ để tiếp tục điều tra.
Về hành vi cố ý gây thương tích.
Thời điểm trước.
Theo kết quả điều tra ban đầu.
Vào khoảng 17 h 30 phút ngày bảy tháng mười một.
Trong lúc uống rượu với nhóm bạn, Nguyễn Thanh Đủ.
sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi bảy
Trú tại xã Vĩnh Trạch, huyện Thoại Sơn.
Đã vô cớ lớn tiếng chửi Dương Văn Nghiêm.
Và Dương Hoàng Vũ nhiều lần.
Tức giận, Vũ chạy xe về nhà.
Lấy cây kéo dài khoảng mười cm.
Rồi quay lại bàn nhậu.
Lúc này giữa Đủ và Vũ tiếp tục xảy ra mâu thuẫn.
Dẫn đến đánh nhau.
Trong lúc xô xát, Vũ đã dùng kéo đâm nhiều nhát vào người Đủ.
Gây trọng thương với tỷ lệ thương tích là 70.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thoại Sơn.
Đã khởi tố vụ án.
khởi tố bị can Vũ.
Về hành vi cố ý gây thương tích.
Thời điểm trước, trong và sau Tết.
Tình trạng đánh bạc dưới nhiều hình thức khác nhau.
Tiếp tục diễn biến phức tạp.
Mới đây, một tụ điểm đánh bạc dưới hình thức.
Đá gà ăn thua bằng tiền.
Vừa bị công an tỉnh Tiền Giang triệt phá.
Thu giữ 600 triệu đồng.
Tụ điểm đá gà diễn ra trên phần đất.
Ngay phía sau nhà của một người dân.
Ở xã Bình Tân, huyện Gò Công Tây.
Khi lực lượng công an tiến vào hiện trường.
Có khoảng 200 đối tượng đang tụ tập quanh điểm đá gà.
Thấy lực lượng công an ập vào.
Các đối tượng đã bỏ chạy.
Lực lượng làm nhiệm vụ tạm giữ gần 100 xe máy.
44 điện thoại di động các loại.
Đối tượng và 600 triệu đồng.
cùng một số tăng vật khác có liên quan.
Hiện cơ quan chức năng đã bản giao đối tượng.
Và tăng vật cho phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Tiền Giang.
Phối hợp với công an địa phương.
Tiếp tục điều tra xử lý.
Giả vờ mua xăng rồi ra tay cướp giật.
Sợi dây chuyền của người bán tạp hóa.
Cao Văn Đạt, 19 tuổi, chú xã Vĩnh Thắng.
huyện Gò Quao vừa bị công an huyện Gò Quao.
Tỉnh Kiên Giang bắt tạm giam.
Về hành vi cướp giật tài sản.
Qua theo dõi, thấy chị Nguyễn Thị Hoài.
Ở cùng xóm có đeo sợi dây chuyền.
và thường bán tạp hóa vào đêm khuya.
Nên Đạt quyết định cướp giật sợi dây chuyền.
Của người này. Vào khoảng 2 giờ sáng.
Ngày 23 tháng 1 năm 2022.
Đạt điều khiển xe mô tô.
Đến tiệm tạp hóa của chị Hoài.
Tại đây, Đạt kêu chị Hoài bán cho nhiều thứ đồ.
Trong đó có cả xăng.
Nhưng chị Hoài không mở cửa mà chỉ đưa qua song sắt.
Từ đó không có cơ hội cho Đạt ra tay.
Sau khi đổ xăng xong.
Đạt tiếp tục kêu mua chai.
Xăng thứ hai và một thẻ cào điện thoại.
Lúc này chị Hoài sợ Đạt không trả tiền.
nên mở cửa ra đứng chờ.
Đạt liền nhanh tay giật đứt sợi dây chuyền.
Có trọng lượng 2,3 chỉ vàng 18 k.
Của chị Hoài rồi lên xe bỏ chạy.
Nhưng bị chị Hoài nắm áo kéo lại.
Lúc này chồng chị Hoài kịp thời chạy đến.
Khống chế bắt giữ Hoài.
Giao cho công an xử lý.
Cùng với hành vi cướp giật tài sản.
Đối tượng Trương Phúc Khang, 30 tuổi, chú tỉnh Đồng Nai.
Đã bị công an huyện Xuân Lộc bắt giữ.
Để xử lý.
Trước đó Khang điều khiển xe máy.
Dạo quanh địa bàn xã Xuân Hiệp, huyện Xuân Lộc.
Xem ai sơ hở trong việc quản lý tài sản.
Thì ra tay cướp giật.
Khi đến địa bàn ấp Tân Tiến, xã Xuân Hiệp.
phát hiện chị Nguyễn Thị Thùy Vân, 20 tuổi, chú tỉnh Đồng Nai.
Đang ngồi phía sau bạn.
Dừng mua đồ, trên tay sử dụng điện thoại di động.
Khang áp sát rồi giật chiếc điện thoại của chị Vân.
Sau đó tăng ga tẩu thoát.
Vào cuộc điều tra, công an xác định.
Khang là thủ phạm nên tiến hành bắt giữ.
Công an huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai.
Đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với đối tượng Lâm Châu Tâm, 37 tuổi.
chú huyện Trảng Bom.
Về hành vi buôn bán hàng cấm là pháo nổ trái phép.
Trước đó qua các biện pháp nghiệp vụ.
Công an huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai.
Phối hợp với phòng cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế.
Công an tỉnh Đồng Nai phát hiện Tâm.
Đang vận chuyển 10 giàn pháo.
Loại 36 ống có trọng lượng 13,8 kg.
Ở địa bàn ấp 5 xã Sông Chầu.
Khám xét khẩn cấp nhà của Tâm.
Ở thị trấn Trảng Bom, công an thu giữ.
thêm mười quả pháo trứng.
Qua đấu tranh, Tâm khai nhận số pháo trên.
Mua của một đối tượng chưa rõ lai lịch.
Với giá là 6 triệu đồng mang về để bán kiếm lời.
Thì bị bắt.
Với tội danh giao cấu với trẻ vị thành niên.
Đối tượng truy nã đặc biệt Huỳnh Văn Quân.
sinh năm 1984, trú tại phường Hương Sơ, tp Huế.
Vừa bị công an tp Huế bắt giữ.
Vào tháng 3 năm 2020.
Tại phường 5 thành phố Đà Lạt.
Quân quen biết với một thiếu nữ.
Sinh năm 2005, quê tại huyện Iapa, tỉnh Gia Lai.
Hai người đã thuê phòng trọ.
Cùng sinh sống.
và Quân nhiều lần giao cầu với bạn gái.
đến tháng mười một năm hai nghìn hai mươi
Hai mươi, công an thành phố Đà Lạt đã làm rõ.
Hành vi giao cấu với trẻ vị thành niên của Quân.
Đồng thời khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can Quân nhưng Quân bỏ trốn.
vào tháng chín năm hai nghìn hai mươi một
Hai mươi một, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Lạt.
Ra quyết định truy nã đối với Quân.
Trong thời gian bị truy nã.
Quân đã lẩn trốn ở nhiều nơi.
Đến ngày mười tháng 2 năm 2022.
Khi Quân xuất hiện tại Huế.
thì bị công an tp Huế phát hiện bắt giữ.
Hiện công an tp Huế đang tiến hành.
Các thủ tục để bàn giao Quân cho công an thành phố Đà Lạt.
Xử lý theo quy định của pháp luật.
Tại tỉnh Bình Phước.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh vừa phối hợp với công an thành phố Đồng Xoài.
Triệt phá một tụ điểm.
Tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại một ngôi nhà cho thuê.
Thuộc khu phố 3 phường Tiến Thành.
Thành phố Đồng Xoài.
H 30 phút ngày 11 tháng 2.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh đã phối hợp với công an thành phố Đồng Xoài.
Và công an phường Tiến Thành.
Tiến hành kiểm tra hành chính ngôi nhà.
Do Nguyễn Minh Dũng trú tại huyện Phú Riềng.
Thuê ở. Qua kiểm tra phát hiện.
Trong một căn nhà có.
Nam nữ đang bay lắc.
Thu giữ ma túy và một số dụng cụ.
Để sử dụng ma túy.
Công an thành phố Đồng Xoài đang tạm giữ các đối tượng.
Để tiếp tục phục vụ công tác điều tra.
Giả vờ mua xăng rồi ra tay cướp giật.
Sợi dây chuyền của người bán tạp hóa.
Cao Văn Đạt, 19 tuổi.
Trú tại xã Vĩnh Thắng, huyện Gò Quao.
Vừa bị công an huyện Gò Quao, tỉnh Kiên Giang.
Bắt tạm giam về hành vi cướp giật tài sản.
Qua theo dõi thấy chị Nguyễn Thị Hoài.
Ở cùng xóm có đeo sợi dây chuyền.
Và thường bán tạp hóa vào đêm khuya.
Nên Đạt quyết định cướp giật.
Sợi dây chuyền của người này.
Vào khoảng 2 giờ sáng ngày 23 tháng 1.
Đạt điều khiển xe mô tô đến tiệm tạp hóa của chị Hoài.
Tại đây, Đạt kêu chị Hoài.
Bán cho nhiều thứ.
Trong đó có cả xăng.
Nhưng chị Hoài không mở cửa mà chỉ đưa qua song sắt.
Từ đó không có cơ hội cho Đạt ra tay.
Sau khi đổ xăng xong.
Đã tiếp tục kêu mua chai xăng thứ hai.
Và một thẻ cào điện thoại.
Lúc này chị Hoài sợ Đạt không trả tiền.
Liền mở cửa ra đứng chờ.
Đạt nhanh tay giật sợi dây chuyền.
Có trọng lượng 2,3 chỉ vàng 18 carat của chị Hoài.
Rồi lên xe bỏ chạy.
Nhưng bị Hoài nắm áo kéo lại.
Lúc này chồng chị Hoài kịp thời chạy đến.
Khống chế và bắt giữ Hoài.
Giao cho cơ quan công an xử lý.
Vâng, không chỉ tại Kiên Giang.
Thời gian gần đây tại tỉnh Bình Định.
Cũng nổi lên tình trạng cướp giật tài sản.
Nhằm vào những người phụ nữ đang điều khiển xe máy trên đường.
Dù chưa có vụ việc nào gây tai nạn nghiêm trọng.
Cho nạn nhân.
Và tất cả đều đã bị điều tra bắt giữ.
Song thực trạng trên cũng là tiếng chuông cảnh tỉnh.
Để những người dân, đặc biệt là chị em phụ nữ.
Phải hết sức lưu tâm khi ra đường.
Đây là chị Vương Tô Châu.
Ở đường Hoàng Văn Thụ, thành phố Quy Nhơn.
Là nạn nhân trong vụ cướp giật vừa qua.
Tuy cũng đã từng nghe nói.
Về các vụ cướp giật trên đài báo.
Và cũng đã có ý thức cảnh giác.
Xong, trước sự hung hãn của đối tượng.
Chị Châu không thể kháng cự.
Hai thanh niên mới áp xe của tôi ra tới.
Chính giữa đường gần gần quán cà phê Ba Giang.
Ngay bụng tôi, nói là im.
Cầm con dao.
Cắt luôn cái túi.
Nghe một cái tiếng phật rất là to.
Nên là lúc đó tôi rất là sợ.
Sau 3 ngày ráo riết truy lùng.
Lực lượng công an đã làm rõ.
Và bắt giữ thủ phạm là Phạm Văn Vũ.
Và Nguyễn Văn Tịnh.
Cùng ở xã Nhân Hải, thành phố Quy Nhơn.
Và thu hồi phần lớn tài sản.
Mà chúng đã cướp giật.
Các đối tượng khai nhận.
Ngay sau khi thực hiện vụ cướp giật tài sản.
Của chị Vương Tô Châu.
Chúng tiếp tục gây thêm một vụ cướp giật khác.
Và nạn nhân cũng là một phụ nữ.
Điều khiển xe máy trên đường. Thấy người nào mà ăn mặc sang chảnh, tôi lại đi xe sang thì tụi em đón dậy thì tụi em tiếp cận. Tiếp cận rồi sao nữa? Và tụi em áp sát xe và để ý không có người thì tụi em.
Những người phụ nữ đi trên đường vắng.
Đặc biệt là những người phụ nữ.
Ăn mặc sang trọng, đi xe tay ga đắt tiền.
Luôn là con mồi.
Mà các đối tượng cướp giật nhắm đến.
Trong dịp Tết Nhâm Dần vừa qua.
Cảnh sát hình sự công an thành phố Quy Nhơn.
Đã bắt được Nguyễn Công Bạn.
Chú huyện Tây Sơn là đối tượng.
Đã thực hiện hành vi cướp giật tài sản.
Của hai người phụ nữ đi chơi xuân.
Thì qua đây cũng cảnh báo luôn.
Tất cả người dân khi ra đường tham gia giao thông.
Cũng như đi mua sắm thì không nhất là nữ.
Không nên mang túi xách trên người.
Cũng như cầm các tài sản gọn nhẹ trên tay.
Vì như thế là rất tạo.
Điều kiện thuận lợi cho đối tượng.
Thực hiện các hành vi cướp giật.
Gây nguy hiểm đến tính mạng và tài sản.
Của người bị hại.
Trong thời gian tới, cho đến hết tháng Giêng.
Các hoạt động vui chơi vẫn còn khá tấp nập.
Nhất là vào dịp cuối tuần.
Dù lực lượng công an luôn hết lòng, hết sức.
Đảm bảo an ninh trật tự.
Song bản thân người dân cần nâng cao hơn nữa.
Ý thức cảnh giác, chủ động phòng ngừa.
Không để sơ hở khiến kẻ gian có cơ hội gây án.
Góp phần bảo vệ an toàn cho bản thân.
Và giữ bình yên cho cả cộng đồng.
Thời điểm trước, trong và sau Tết Nguyên đán.
Tình trạng đánh bạc dưới nhiều hình thức khác nhau.
Tiếp tục diễn biến phức tạp.
Mới đây, một tụ điểm đánh bạc dưới hình thức.
Đá gà ăn thua bằng tiền vừa bị công an tỉnh Tiền Giang.
Triệt phá thu giữ 600 triệu đồng.
Tụ điểm đá gà diễn ra trên phần đất.
Ngay phía sau nhà của một người dân.
Ở xã Bình Tân, huyện Gò Công Tây.
Khi lực lượng công an tiến vào hiện trường.
Có khoảng 200 đối tượng đang tụ tập.
Quanh điểm đá gà.
Thấy lực lượng công an ập vào, các đối tượng đã bỏ chạy.
Lực lượng làm nhiệm vụ đã tạm giữ gần 100 xe máy.
Bốn điện thoại di động các loại.
bốn mươi một đối tượng và sáu trăm linh triệu đồng
Cùng với một số tăng vật khác có liên quan.
Hiện cơ quan chức năng đã bàn giao.
Đối tượng và tang vật cho phòng cảnh sát hình sự.
Công an tỉnh Tiền Giang phối hợp với.
Công an địa phương tiếp tục điều tra xử lý.
Sau 39 năm lẩn trốn, đối tượng là.
Nguyễn Văn Tín sinh năm 1960.
Chú ở xã An Thạch, huyện Tuy An.
Đã bị công an tỉnh Phú Yên bắt giữ.
Về tội trốn khỏi nơi giam giữ.
Và bàn giao cho trại giam Xuyên Mộc.
Thuộc Cục Cảnh sát Quản lý trại giam.
Cơ sở giáo dục bắt buộc trường giáo dưỡng, Bộ Công an.
Ở huyện Xuyên Mộc, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Theo hồ sơ truy nã, vào khoảng thời gian.
Từ tháng 6 đến tháng 10 năm 1979.
Khi sinh sống tại thị xã Phan Rang.
Tháp Tràm, tỉnh Thuận Hải.
Nay là thành phố Phan Rang Tháp Tràm, tỉnh Ninh Thuận.
Hai anh em là Nguyễn Văn Tín.
Và Nguyễn Văn Luận cùng với một số đối tượng khác.
Thực hiện hành vi cướp và trộm cắp tài sản.
Của công dân. Đến ngày bảy tháng mười.
Tín cùng với đồng bọn bị lực lượng công an.
Bắt giữ và bị tuyên phạt 10 năm tù.
Về hai tội cướp tài sản công dân.
Và trộm cắp tài sản công dân.
Quá trình chấp hành án tại trại giam Xuyên Mộc.
Tín bỏ trốn nên bị truy nã.
Đặc biệt trên toàn quốc về tội trốn.
Khỏi nơi giam giữ. Trong hành trình trốn.
Truy nã, mặc dù đã thay tên đổi họ.
Thành Nguyễn Văn Thành, chú tại tỉnh Khánh Hòa.
Nguyễn Văn Tín đã bị văn phòng cơ quan.
Cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Yên.
Phát hiện bắt giữ khi đối tượng này.
Trở về địa phương sau ba.